Sở Y tế thành phố Hà Nội vừa cho biết, sau những ngày nghỉ Tết thì tổng số ca khám cấp cứu tại các bệnh viện là 9.940 ca.
Trong đó, khám cấp cứu do tai nạn là 1.845 ca, số ca khám tai nạn giao thông là 838, số còn lại là tai nạn do nguyên nhân khác.
Tổng số ca sinh đẻ là 1.100.
Trung tâm cấp cứu 115 đáp ứng 670 trên 670 lượt yêu cầu cấp cứu.
Cũng trong những ngày trên, số ca tử vong là 20.
Điều đáng mừng, không có ca tử vong nào do tai nạn giao thông hoặc do pháo nổ mà chủ yếu là do bệnh tật.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, trong những ngày nghỉ Tết vừa qua, trên địa bàn thành phố không có dịch bệnh, không có ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn.
Công tác khám chữa bệnh, các trạm y tế, phòng khám đa khoa, trung tâm y tế và các bệnh viện đều bố trí đủ nhân lực, cơ số thuốc và trang thiết bị phục vụ cho công tác khám cấp cứu và điều trị bệnh nhân.